Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI vừa phát động chương trình đánh giá công bố doanh nghiệp bền vững tại Việt Nam năm 2022.
Chương trình được phối hợp thực hiện cùng với Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Bộ Tài nguyên và Môi trường, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Các doanh nghiệp tham gia chương trình sẽ được đánh giá thông qua bộ chỉ số doanh nghiệp bền vững CSI.
Với 127 chỉ số ở bốn lĩnh vực: chỉ số kết quả phát triển bền vững, chỉ số quản trị, chỉ số môi trường và chỉ số lao động.
Bộ chỉ số này đã được cập nhật nhiều điểm mới để phù hợp với các hiệp định thương mại tự do quan trọng mà Việt Nam đã ký kết gần đây.
Cũng như các thay đổi trong các chính sách quản lý về lao động, môi trường có ảnh hưởng lớn đến hoạt động của doanh nghiệp.